Thưa quý vị, thông tin mới nhất chúng tôi vừa nhận được vào khoảng 21 giờ ngày hôm qua 12 tháng 8.
Tại xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, người dân phát hiện có 4 người trong gia đình bị giết chết trên nương.
Cách nhà khoảng 6 km. Nạn nhân là người trong cùng một gia đình, gồm anh Trần Văn Long, 32 tuổi.
Vợ anh Long là chị Phan Thị Hoa, 20 tuổi, con Trần Văn Tuyền, 2 tuổi và một người em vợ của anh Long là Phan Thị Hà, 15 tuổi.
Đều trú tại thôn Cải, xã Lâm Giang.
Nguyên nhân vụ thảm sát theo nhận định ban đầu của cơ quan điều tra có thể do tranh chấp đất canh tác trên nương dẫn đến mâu thuẫn.
Vào thời điểm xảy ra vụ án mạng, chị Phạm Thị Hoa đã điện thoại được về cho gia đình.
Nên cơ quan công an đã cơ bản xác định được nghi phạm để tiến hành truy bắt.
Theo đó, nghi phạm là Đặng Văn Hùng.
27 tuổi, người dân tộc Giao Tuyển, trú cùng thôn 16.
Sau khi gây án bằng dao, nghi phạm đã cùng người yêu bỏ trốn lên rừng.
Phó trưởng công an huyện Văn Yên, ông Lê Đức Thọ xác nhận.
Các nạn nhân tử vong do bị chém nhiều vết.
Hung khí gây án là con dao làm rẫy.
Hàng trăm chiến sĩ cảnh sát đang được huy động, đang bao vây khu vực quanh hiện trường.
Tuy nhiên, đây là khu vực rừng núi, nhiều cây cối rậm rạp, dễ ẩn nấp.
Hiện trường vụ án xảy ra trên nương nên khó khăn cho việc khám nghiệm hiện trường.
Tiến hành truy bắt nghi phạm.
Hiện cơ quan điều tra đang tiến hành khám nghiệm hiện trường.